Ngành công nghiệp ô tô đang phải đối diện với việc thuế nhập khẩu xe nguyên chiếc giảm xuống 0% vào năm 2000.
Đây là thực tế khó khăn của ngành công nghiệp vẫn còn non trẻ.
Trước thực tế này, Chính phủ đã thành lập tổ công tác liên bộ, ngành gấp rút thực hiện việc thu thập kiến nghị của các doanh nghiệp trong nước cũng như doanh nghiệp FDI.
Để báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 5 nhằm đưa ra chính sách cụ thể để ngành công nghiệp ô tô Việt Nam khẳng định vị thế của mình và có thể tận dụng được cơ hội.
Kiến nghị chính của các doanh nghiệp khi làm việc với tổ công tác vẫn là chính sách.
Cho dù tỷ lệ nội địa hóa cao nhất của mỗi chiếc xe mới chỉ là 35% và cho dù vẫn phải nhập khẩu để lắp ráp.
Thì các doanh nghiệp vẫn mong muốn được chính phủ hỗ trợ để tận dụng cơ hội xuất khẩu ngược lại vào các nước ASEAN.
Tôi nghĩ rằng nếu có chính sách hợp lý, công bằng giữa xe nhập khẩu và xe lắp ráp trong nước.
thì công nghiệp ô tô của chúng ta vẫn là chính sách
Vẫn có thể duy trì và phát triển khi mà cái tiềm năng đối với thị trường ô tô chúng ta trên 100 triệu dân.
Và cũng có nhiều cái hãng xe mà họ chưa có cái cơ sở sản xuất ASEAN.
Họ vẫn vào Việt Nam để đầu tư và từ đó họ có thể xuất khẩu sang các nước ASEAN.
Đây là một áp lực rất lớn cho các doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô tại Việt Nam, trong đó có chúng tôi.
Nếu chính phủ mà không có những chính sách hoặc những giải pháp ban hành kịp thời.
Thì các doanh nghiệp sẽ.
Rất nhiều khó khăn, thậm chí là có thể là phải thu hẹp sản xuất.
Các doanh nghiệp thì nó đang đợi chờ vào một cái sự cởi trói của chính phủ về cơ chế giữa bình đẳng giữa cả start up trong nước và nhập khẩu.
Chứ còn hiện nay mà thị trường tôi đã trao đổi, tức là thị trường nó nhỏ.
Nhưng mà giữa ông nhập khẩu và ông sản xuất lắp ráp trong nước, mà ông nhập khẩu thì lại được cái cơ chế này nó tốt hơn cho ông sản xuất trong nước.
Thì nó tất nhiên là người ta phải xem xét.
Tại vì các bạn thông cảm là đối với sản xuất lắp ráp thì phải đầu tư rất lớn.
Như đầu tư phải đầu tư lớn mà phải hàng ngày phải chịu lãi suất của ngân hàng.
Còn ông nhập khẩu thì ông không phải đầu tư gì cả.
Ông nhập khẩu là thị trường không cần là người ta không nhập nữa.
Nhưng mà sản xuất lắp ráp không phải là như vậy.
Đối với doanh nghiệp FDI như Toyota.
Thì doanh nghiệp sẽ phải thu hẹp lại các dòng xe đang sản xuất tại Việt Nam.
Từ 5 dòng xe trong năm 2016 xuống còn 4 dòng xe trong năm 2017 để tăng sản lượng.
Vậy, doanh nghiệp sản xuất lắp ráp sẽ gặp phải hai khó khăn.
Đó là hạn chế sản lượng và hệ thống nhà cung ứng trong nước cũng sẽ bị hạn chế.
Thế nhưng họ lại coi đây là cơ hội.
Hai yếu tố khó khăn đó xảy ra đồng thời trong năm 2015.
Sẽ tạo ra vấn đề lớn đối với sản xuất của chúng tôi.
Để có thể tiếp tục duy trì sản xuất cũng như phát triển hệ thống nhà cung ứng trong nước.
Tuy nhiên, chúng tôi nhận thấy đây là thị trường tăng trưởng phát triển.
Do được kích hoạt bởi xe nhập khẩu nhập vào.
Và đây cũng sẽ là cơ hội cho chúng tôi xuất khẩu.
Ngược lại các nước trong khu vực. Để làm được điều đó.
Thì chúng tôi cũng phải nỗ lực để cắt giảm chi phí sản xuất trong nước.
Để làm tăng khả năng cạnh tranh.
Chúng tôi cũng mong muốn sự hỗ trợ của các nhà quản lý để cụ thể hóa cơ hội này.
Hiện tình hình sản xuất và xuất khẩu ô tô của Việt Nam đều tăng trưởng tốt.
Thậm chí trong 3 năm, từ năm 2013 đến năm 2016, sản lượng đã tăng gấp 3 lần.
Như vậy, có thể thấy các doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô đã có sự cố gắng.
Vượt bậc.
Để đạt được kết quả này. Việc áp dụng thuế xuất nhập khẩu xe nguyên chiếc bằng 0% vào năm hai nghìn.
Sẽ là áp lực rất lớn cho các doanh nghiệp.
Trong khi thuế xuất nhập khẩu linh kiện phụ tùng lắp ráp ô tô lại chưa về 0%.
Như vậy, cái mà doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô trong nước.
cũng như các doanh nghiệp FDI cần hiện nay chính là chính sách.
Và chính sách phải đảm bảo hợp lý, công bằng giữa nhập khẩu với lắp ráp trong nước.